Đêm qua theo giờ Việt Nam, tại phiên họp khẩn về cuộc khủng hoảng ở Ukraine.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết kêu gọi Nga ngay lập tức rút quân khỏi Ukraine.
Nghị quyết nhận được 141 phiếu thuận trong tổng số 193 nước thành viên Liên Hợp Quốc.
Đạt tỷ lệ đồng thuận là 73%. Trung Quốc là một trong 35 quốc gia bỏ phiếu trắng và 5 nước bỏ phiếu.
Chống gồm Eritrea, Triều Tiên, Syria, Belarus và Nga. Nghị quyết được thông qua sau khi hơn một.
Quốc gia thành viên lên tiếng phát biểu quan điểm của mình trong 3 ngày diễn ra phiên họp đặc biệt.
Nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc không mang tính ràng buộc thực thi.
Song có sức mạnh mang tính biểu tượng, thể hiện sự nhất trí của cộng đồng quốc tế.
Trong việc kêu gọi các bên tìm kiếm giải pháp ngoại giao cho các vấn đề xung đột.